Chào quý vị khán giả đang theo dõi bản tin nhanh lúc 20 giờ của truyền hình Công an Nhân dân với các tin tức cập nhật. Chiều nay, đoàn cứu hộ cứu nạn đặc biệt của Bộ Công an Việt.

Chuyên nghiệp, tâm huyết với công việc và một bản lĩnh kiên cường. 16.000 viên hồng phiến và 2 kg ma túy đá là số lượng ma túy lớn vừa được Công an thành phố Đà Nẵng phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ thu giữ. Tối ngày 16 tháng 2, các trinh sát đã mật phục bắt quả tang Nguyễn Tiến Tùng, quê tỉnh Quảng Trị, khi vừa nhận ma túy được gửi từ Quảng Trị vào Đà Nẵng, thu giữ 16.000 viên hồng phiến.
Khám xét khẩn cấp phòng trọ của Tùng, cơ quan công an tiếp tục phát hiện thêm 2 kg ma túy đá và 35 viên hồng phiến.
Cùng ngày, một tổ trinh sát khác cũng bắt quả tang Trương Đình Kiệt, quê tỉnh Quảng Trị, đang mua bán 143 viên hồng phiến.
Mở rộng vụ án, các trinh sát tiếp tục bắt quả tang Lê Văn Bình cùng quê tỉnh Quảng Trị đang tàng trữ 160 viên hồng phiến.
Liên quan đến vụ vận chuyển 57 kg cần sa từ Campuchia về Việt Nam, chiều nay đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế Tịnh Biên, tỉnh An Giang cho biết nghi phạm thứ hai đã ra đầu thú.
Đó là Nguyễn Tuấn Anh.
Trú tại huyện Tịnh Biên, tỉnh An Giang.
Tuấn Anh chính là nghi phạm đã mang hai bao tải có chứa 22,6 kg cần sa khô bỏ lại hiện trường trong đêm ngày 12 tháng 2 khi bị lực lượng chức năng phát hiện.
Liên quan đến vụ việc này, trước đó lực lượng chức năng đã bắt giữ Lê Văn Thanh cùng chú huyện Tịnh Biên, đối tượng vận chuyển 34,4 kg cần sa khô cùng Tuấn Anh.
Hiện vụ việc đang được hoàn chỉnh hồ sơ, bàn giao cho Công an tỉnh An Giang tiếp tục xử lý.
Một chiếc tàu chở khoảng 70.000 lít dầu diesel không.
Hóa đơn chứng từ đã được dẫn giải về cảng Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển vùng 4 tại thành phố Phú Quốc, tỉnh Kiên Giang để xử lý.
Đó là tàu vỏ gỗ số hiệu TG 90338 TS do ông Trương Hoàng Vũ, quê Tiền Giang làm chủ.
Ngoài việc không xuất trình được giấy tờ của 70.000 lít dầu, các thuyền viên trên tàu cũng không đủ bằng cấp, chứng chỉ chuyên môn theo quy định.
Lực lượng chức năng sau đó đã phát hiện thêm tàu vỏ gỗ do ông Nguyễn Minh Thạnh quê Kiên Giang làm thuyền trưởng cũng đang chở khoảng 50.000 lít dầu diesel không rõ nguồn gốc. Một vụ cháy lớn đã xảy ra vào.

ngoài việc không xuất trình được giấy tờ của bảy mươi lít dầu các thuyền viên trên tàu cũng không đủ bằng cấp chứng chỉ chuyên môn theo quy định
cảm ơn các bạn đã theo dõi và hẹn gặp lại